Thông tin từ Bộ Công an cho biết đã bắt giữ được đối tượng Trịnh Sướng để điều tra về hành vi sản xuất và mua bán hàng giả là xăng dầu.
Đây là đường dây sản xuất buôn bán xăng giả có quy mô đặc biệt lớn trên nhiều tỉnh, thành phố như Đắk Nông, Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Sóc Trăng với các phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Từ ngày 28 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 năm 2019, ban chuyên án đã khám xét khẩn cấp 6 địa điểm thuộc địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Hậu Giang và Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 4 nhóm đối tượng do Trịnh Sướng, Đinh Trí Dũng, Nguyễn Ngọc Quan và Nguyễn Thị Thu Hòa cầm đầu đang có hành vi sản xuất buôn bán xăng giả và thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ liên quan chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng trong chuyên án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều đã thừa nhận hành vi pha trộn dung môi tạo thành xăng giả trong một.
tại cơ quan công an các đối tượng đều đã thừa nhận hành vi phạm tội tạo thành xăng giả trong một thời gian dài đã bán ra thị trường gần mười chín năm triệu đít xăng giả

tại cơ quan công an các đối tượng đều đã thừa nhận hành vi phạm tội tạo thành xăng giả trong một thời gian dài

Dư luận xã hội quan tâm, những nguyện vọng bức thiết của cử tri được gửi tới các thành viên của chính phủ.

Nhiều đại biểu đánh giá cao phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Công an khi lần đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội và cử tri cả nước. Nhưng tư lệnh ngành công an đã giải đáp các chất vấn của các đại biểu một cách rõ ràng, rành mạch, nắm rõ vấn đề và trả lời đúng nội dung.

Bộ Công an đã thẳng thắn nhìn nhận thực tế về kết quả công tác đấu tranh với tội phạm ma túy nói riêng và tội phạm hành vi vi phạm pháp luật nói chung, đồng thời khẳng định quyết tâm của lực lượng công an nhân dân kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn bình yên cho xã hội.
Chia sẻ với những khó khăn mà Bộ Công an, lực lượng Công an Nhân dân cả nước đang phải đối diện trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhiều đại biểu tán thành với một số giải pháp được Bộ trưởng nêu ra. Với cái cách.

Sáng nay thì hết sức là sôi nổi, có tới hơn 40 ý kiến của đại biểu tham gia và đi vào các cái khía cạnh khác nhau mà liên quan đến cái chủ đề chất vấn.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời rất là ngắn gọn, xúc tích, đi thẳng vấn đề và cung cấp rất nhiều số liệu thực tế để làm sáng tỏ các vấn đề mà đại biểu cũng như là cử tri quan tâm.
Tôi thấy là Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm thì đã trả lời đi thẳng vào vấn đề và các đại biểu thì cũng đặt rất nhiều câu hỏi.
Nhưng mà tập trung lại thì cũng xoay quanh một số vấn đề nóng của xã hội hiện nay.
Thí dụ như cái việc ma túy thì rõ ràng cái nỗ lực của Bộ Công an trong thời gian vừa qua là rất đáng ghi nhận.
Và có thể nói là lần đầu tiên mà những cái vụ việc ma túy bắt được quá lớn.
Nhưng mà từ đó nó cũng đưa đến một cái đánh động, một cái dấu hỏi là cái công tác phòng ngừa của chúng ta như thế nào, mặt bằng chung của xã hội như thế nào.
Và cá nhân tôi thì tôi nghĩ có phải chăng là chính là do cái cầu.
Nó tăng. Thế thì nên là phân tích sự việc là đến cùng, đến cái nguyên nhân của nó.
Để từ đó là chúng ta mới tìm được cái giải pháp căn cơ.
Và hiện giờ thì phải nói là Bộ Công an, các chiến sĩ, anh em hết sức là vất vả và rất là nguy hiểm.
Và đối tượng thì càng lúc càng manh động.
Với tinh thần trách nhiệm cao cùng với kinh nghiệm trong công tác điều hành thời gian qua.
Bộ trưởng đã nắm chắc vấn đề, trả lời rõ ràng, thẳng thắn, nhận trách nhiệm đối với những mặt còn hạn chế.
Đưa ra nhiều giải pháp thiết thực trong thời gian tới.
Có thể thấy rằng công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, phòng chống tội phạm.
Là những vấn đề liên quan trực tiếp đến đời sống, tính mạng, tài sản của nhân dân.
Liên quan đến trật tự kỷ cương của nhà nước và sự bình yên của xã hội.
Do vậy, nhóm vấn đề đưa ra chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Công an và các thành viên chính phủ hôm nay.
Là những vấn đề được cử tri, xã hội và nhân dân đặc biệt quan tâm.
Thời gian qua, dưới sự quan tâm của các ngành.
Các cấp, các địa phương, sự nỗ lực của ngành công an, công tác phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội đã có những chuyển biến tích cực và đạt nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Đóng góp không nhỏ cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành quả đạt được cũng còn không ít những tồn tại hạn chế.
Thực tế diễn biến thời gian qua và qua nội dung chất vấn ngày hôm nay của các đại biểu Quốc hội cho thấy.
Xã hội vẫn chưa thực sự bình yên, người dân vẫn chưa thực sự yên tâm trước diễn biến ngày càng phức tạp của tình hình an ninh trật tự.
Sự gia tăng hoạt động tội phạm, thành tích của lực lượng công an rất lớn nhưng vẫn còn đó những lo lắng trong xã hội.
Vẫn xảy ra nhiều vụ án lớn, thương tâm mà Quốc hội, nhân dân và xã hội cực lực lên án.
Đề nghị Chính phủ, Bộ Công an, các bộ ngành liên quan tiếp thu ý kiến của.
Quốc hội chỉ đạo quyết liệt thực hiện các giải pháp nhằm khắc phục những tồn tại hạn chế.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng bày tỏ sự đồng tình với quyết tâm chính trị của Bộ trưởng Bộ Công an.
Khi với tinh thần trách nhiệm, cầu thị, Đại tướng Tô Lâm đã khẳng định trước các đại biểu, đồng bào và cử tri cả nước.
Sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu, từ đó chỉ đạo lực lượng công an nhân dân hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Đưa ra những chương trình hành động, mục tiêu cụ thể, thực hiện tốt nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu kinh tế xã hội mà Quốc hội đã đề ra.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, trong phiên làm việc chiều hôm nay.
Quốc hội đã họp tại tổ cho ý kiến về dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Thảo luận tại tổ, đa số đại biểu bày tỏ nhất trí với báo cáo thẩm tra dự án Luật Dân quân tự vệ sửa đổi.
Về đảm bảo tính hợp hiến, hợp pháp và cho rằng việc sửa đổi luật dân quân tự vệ.
Sẽ khắc phục những tồn tại, hạn chế, khó khăn, vướng mắc trong quá trình thực hiện luật dân quân tự vệ hiện hành.
Góp phần hoàn thiện cơ sở pháp lý về dân quân tự vệ, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của lực lượng này trong tình hình mới.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và hội nhập quốc tế.
Tuy nhiên, qua thảo luận vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau, tập trung vào 8 điểm chính.
Bao gồm vị trí, chức năng của dân quân tự vệ, giải thích từ ngữ, nguyên tắc tổ chức, hoạt động của dân quân tự vệ.
Nhiệm vụ của dân quân tự vệ, tổ chức mở rộng lực lượng dân quân tự vệ, tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp.
Hệ thống chỉ huy dân quân tự vệ, ban chỉ huy quân sự cấp xã, thôn, đội trưởng cùng một số nội dung khác liên quan.
Các đại biểu đề nghị ban soạn thảo dự án luật cần tiếp tục rà soát, chỉnh lý dự án luật để đảm bảo tính đồng bộ với hệ thống pháp luật hiện tại.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
Tại buổi họp báo, Bộ Ngoại giao Việt Nam tiếp tục lên tiếng về sự việc.
Thủ tướng Singapore dùng từ xâm lược, chiếm đóng để nói về việc quân tình nguyện Việt Nam.
Sang giúp đất nước Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng Khmer Đỏ năm 1995.
Trả lời câu hỏi của phóng viên, đề nghị cho biết những ưu tiên của Việt Nam.
Khi được bầu làm thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Có thể kể đến những việc chuẩn bị về nguồn lực, về nhân sự cũng như là về các cái cơ chế phối hợp giữa các cơ quan của Việt Nam. Nguyễn Xuân Phúc.
Liên quan đến thông tin Mỹ đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi thao túng tiền tệ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh.
Trong phiên chất vấn sáng cùng ngày trước các đại biểu Quốc hội.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Lê Minh Hưng đã có thông tin cụ thể về vấn đề này.
Các cái chính sách kinh tế vĩ mô.
Tài chính tiền tệ được các cơ quan quản lý điều hành một cách đồng bộ.
Linh hoạt, phù hợp với thực tiễn của Việt Nam nhằm ổn định các cái cân đối vĩ mô.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Có thể khẳng định là Việt Nam không thực hiện và không có ý định thao túng tiền tệ.
Để nhằm giành lợi thế thương mại.
Bà Hằng cũng cho hay hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Mỹ.
Vừa là trọng tâm, vừa là động lực trong quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Việt Nam sẵn sàng trao đổi với phía Mỹ.
Về các vấn đề có thể phát sinh trong quan hệ hai nước.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước trong thời gian tới.